Trong cuộc đối thoại với nông dân diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ nêu rõ cần sự phối hợp giữa 6 nhà, nhà nông, nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, nhà băng và nhà phân phối, nếu tách ra là không thành công.
Bên cạnh đó, người đứng đầu chính phủ cũng cho rằng cần xây dựng quy hoạch theo vùng, sản xuất phù hợp với năng lực, điều kiện của địa phương.
đồng thời yêu cầu các thành viên chính phủ trả lời những vấn đề đặt ra trong ngành nông nghiệp như thị trường vốn và đất đai công nghệ đầu vào cho nông nghiệp xây dựng nông thôn mới
bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn nguyễn xuân cường khẳng định giống cây trồng của việt nam là giống tốt
Đồng thời yêu cầu các thành viên chính phủ trả lời những vấn đề đặt ra trong ngành nông nghiệp như thị trường, vốn và đất đai, công nghệ, đầu vào cho nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới. Tới 3,6 tỷ đô la là rau và quả thì Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường khẳng định giống cây trồng của Việt Nam là giống tốt. có thể khẳng định không phải là giống Việt Nam xấu tất, mà nhìn chung giống nông nghiệp Việt Nam đáp ứng được yêu cầu trước mắt. Nhưng hiện nay có yếu mấy nhóm hàng này yếu này, cây ăn quả yếu, một số giống cho cây ăn quả yếu, cây hoa là yếu, phải khẳng định là như thế. Cây rau là yếu, đặc biệt nay mai muốn xuất khẩu, một năm xuất khẩu tới 3,6 tỷ đô la là rau và quả thì giống rau Việt Nam bên là yếu. Bởi vì giống nay đơn nó phải bằng nhau hết, mà hàng nghìn loại. Thì cái này thời gian tới Thủ tướng đang chỉ đạo biện pháp là gì? Một, phải tăng cường khâu sở hữu trí tuệ để khuyến khích nhiều nhà khoa học nông nghiệp.
Về thị trường, Bộ trưởng Bộ Công Thương nhận định những mặt hàng nông sản của người dân được mùa mất giá trong thời gian vừa qua.
Là những nhóm hàng chỉ tiêu thụ qua đường tiểu ngạch, không nằm trong quản lý của nhà nước.
Do vậy, trong thời gian tới cần có quản lý để tránh tình trạng này.
Các nông dân có vườn trình bày và có đề cập đến và xã hội cũng đã chứng kiến một số các cái rau quả như là củ cải, su hào hay là dưa hấu và một số các mặt hàng khác.
Thì chúng ta đều thấy rằng đây thực tế là những cái mặt hàng của rau quả theo vụ mùa và nó không phải là những cái mặt hàng mà nằm trong những cái nhóm hàng chiến lược.
Và vì vậy thì cái tiêu thụ ở tại các thị trường của chúng ta nó chưa được tổ chức tốt và nó cũng là khai thác thị trường theo tính chất vụ mùa.
Ảnh hưởng tiêu cực đến sản xuất của nông dân do cái biến động của thị trường này.
Chủ yếu đến là từ do cái khâu xuất nhập khẩu và thông qua hình thức tiểu ngạch và hình thức thương mại qua biên giới.
Là những hình thức mà chúng ta không tổ chức quản lý tốt được.
Ở cái kênh của nhà nước giữa hai nước của chúng ta.
Và vì vậy thì cần phải được quan tâm trong thời gian tới để làm theo cái quy hoạch và làm theo cái tổ chức nó tốt hơn.
Về vấn đề vốn, trưởng ban dân vận Trung ương Trương Thị Mai cho rằng cần hỗ trợ cho người nông dân theo từng vùng.
Tôi thấy là các tổ chức tín dụng của mình, anh Tú à, nên có những cái tiếp cận nó phù hợp với cách thức làm ăn của từng vùng miền.
Tại sao thành phố Hồ Chí Minh họ chỉ cần 10 triệu?
Nhưng mà Lâm Đồng này.
Gần tới 50 triệu.
Thì đó chính là cái sinh kế của từng nơi hoàn toàn khác nhau.
Và vì vậy, nếu các tổ chức tín dụng, ngân hàng nhà nước quan tâm tới những vấn đề này.
Thì có hỗ trợ cho nông dân rất là phù hợp.
Kết luận phiên đối thoại, Thủ tướng đã đưa ra 4 nhóm vấn đề lớn.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước luôn coi nông nghiệp là mặt trận quan trọng.
Nhưng cũng chưa phát huy hết tiềm năng thế mạnh.
Vẫn còn một bộ phận người nông dân đời sống còn bấp bênh.
Vẫn còn tình trạng sản xuất manh mún nhỏ lẻ.
Thủ tướng yêu cầu cần tập trung quyết liệt triển khai thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Nâng cao sản lượng, chất lượng sản phẩm.
Các bộ ngành và tất cả các địa phương cần phải tăng cường.
Cải cách hành chính, cải cách thể chế chính sách.
Cải thiện môi trường đầu tư trong nông nghiệp.
Phải đi sát cơ sở hơn, phải lắng nghe hơn để mà tháo gỡ trực tiếp hơn.
Nhất những yếu tố đầu vào của sản xuất.
Phân bón thuốc.
Trừ sâu giả, chất lượng kém, an toàn vệ sinh thực phẩm kém.
Vốn liếng khó khăn, thị trường tù mù không hiểu.
Tất cả cái đó tôi nghĩ rằng các bộ ngành, các địa phương.
Cải cách tạo thông tin, các kênh thông tin thuận lợi.
Từ truyền thông cho đến các ngành có thông tin về xuất khẩu.
Về tiêu thụ đều phải được đề cập mạnh mẽ hơn.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng quà cho 30 nông dân tiêu biểu tham dự.